Liên quan đến vụ đầu độc 10 hectare rừng thông tại huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Ngày 29 tháng 6, Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã mở phiên tòa sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với 7 bị can vì tội hủy hoại tài sản và thiếu tinh thần trách nhiệm.
Gây thiệt hại đến tài sản của nhà nước, cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp.
Theo cáo trạng, Bạch Đình Kế đã thuê Ngô Văn Diệm phá 7 hecta rừng thông.
Với giá 50 triệu đồng tại tiểu khu 292, huyện Lâm Hà.
Tiếp theo đó, Nguyễn Quốc Huy cũng thuê Diệm phá rừng thông tại tiểu khu trên.
Với giá là 30 triệu đồng, Diệm đã mua thuốc diệt cỏ rồi thuê lại Dương Văn Hồng.
Nguyễn Văn Lợi, Phan Văn Trường dùng máy khoan lỗ đổ hóa chất vào đầu độc cây.
Hậu quả 10 hectare rừng thông hơn 17 năm tuổi đã bị nhiễm độc, chết đứng.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Bạch Đỉnh Kế 6 năm tù giam.
Ngô Văn Diệm 7 năm tù giam, các bị cáo còn lại bị phạt từ 15 tháng tù đến 5 năm tù giam.
Về tội hủy hoại tài sản và thiếu tinh thần trách nhiệm gây thiệt hại đến tài sản.
Của nhà nước, cơ quan, tổ chức và doanh nghiệp.